xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Mặc dù việc cấm đốt pháo đã có từ rất lâu nhưng tình trạng người dân đốt pháo vẫn diễn ra phổ biến tại nhiều địa phương vào đêm giao thừa.
Tại tỉnh Quảng Bình, từ ngày 25 đến ngày 30 Tết, nhiều vụ vi phạm đốt pháo đã được ghi nhận tại thị xã Ba Đồn, huyện Quảng Trạch, huyện Bố Trạch, huyện Tuyên Hóa.
Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng công an đã phát hiện xử lý 117 vụ đốt và tàng trữ pháo lậu trong đêm 30 và rạng sáng ngày mùng 1 Tết.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai có báo cáo cập nhật về tình hình mưa đá rông lốc tại các tỉnh phía Bắc tính đến 17 giờ ngày 25 tháng 1.
Vào chiều tối ngày 25 tháng 1, mưa lớn kèm theo rông lốc, mưa đá đã làm 11.914 nhà bị hư hại, tốc mái một phần.
Cụ thể, Cao Bằng ghi nhận 6.463 nhà bị hư hại, trong đó 13 nhà hư hại 30 đến 50%, 6.450 nhà bị vỡ ngói hư hại nhẹ.
Bắc Cạn có 3.450 nhà hư hại một phần mái, Lạng Sơn có 2.000 nhà hư hại nhẹ, Thái Nguyên có một nhà, một điểm trường bị ảnh hưởng.
Về hoa màu, 141 ha hoa màu bị thiệt hại tại Bắc Cạn và Cao Bằng.
Vào ngày hôm nay 26 tháng 1, tức mùng 2 Tết, thì Bộ Y tế sẽ tổ chức cuộc họp khẩn về phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona mới gây ra.
tại việt nam hiện hai trường hợp bệnh xâm nhập
Trường hợp bệnh xâm nhập đã được ghi nhận là công dân thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Hai bệnh nhân này đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy của thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện chưa có công dân Việt Nam, cán bộ y tế nào bị lây nhiễm.
Bộ Y tế cho biết sẽ liên tục cập nhật, chia sẻ thông tin diễn biến tình hình dịch bệnh trên thế giới và trong nước để cung cấp cho các cơ quan thông tin đại chúng.
Thông tin cập nhật được đăng trên trang web của Bộ Y tế moh.gov.vn và Cục Y tế Dự phòng vncdc.gov.vn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.